Chỉ vì mâu thuẫn gia đình mà một đối tượng đã đang tâm sát hại bố đẻ của mình, vụ án đau lòng vừa xảy ra tại thành phố Hải Dương.
Đối tượng giết người tên là Tạ Văn Nam, sinh năm 1994, trú phường Trần Phú, thành phố Hải Dương. Tại cơ quan công an, Nam khai.
Vì mâu thuẫn từ trước với bố mà sáng nay trong lúc cãi vã đã dùng dao đâm một nhát vào cổ của ông Tạ Quốc Việt là bố đẻ của mình.
Khiến ông Việt tử vong. Hiện công an thành phố Hải Dương đang tạm giữ đối tượng và phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương làm rõ vụ việc.